Mô hình camera giao thông của trường Trung học phổ thông Trần Phú, thị trấn Trí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đang mang lại hiệu quả thiết thực, làm chuyển biến ý thức chấp hành luật an toàn giao thông của các em học sinh.
Bộ Công an đã tặng cờ thi đua xuất sắc cho nhà trường trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chỉ với một camera giá 10 triệu đồng, từ năm 2012, đội thanh niên xung kích của Ban chấp hành đoàn trường Trung học phổ thông Trần Phú.
Được thành lập để thực hiện mô hình camera giao thông.
Mỗi tuần chọn 3 ngày ngẫu nhiên và nhiều vị trí khác nhau, đội xung kích gồm hai giáo viên và hai học sinh.
Sử dụng camera ghi lại hình ảnh học sinh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì qua thực hiện như vậy đến nay là 5-6 năm rồi thì cái hiệu quả rất là tốt.
Tạo sự chuyển biến rất là rõ nét trong học sinh của trường.
Cho nên hiện giờ thì tình trạng mà vi phạm an toàn giao thông của trường gần như là không còn.
Khi phát hiện vi phạm.
Đội xung kích sẽ yêu cầu học sinh dừng lại để thông báo lỗi và nhắc nhở.
Nếu lỗi nặng thì tạm thu bằng tên, hôm sau mời học sinh lên văn phòng đoàn trường.
Cho xem lại đoạn phim đã quay làm bằng chứng.
Học sinh vi phạm lần đầu thì cho viết cam kết không tái phạm.
Nếu vi phạm lỗi nghiêm trọng và nhiều lần sẽ xem xét xếp hạnh kiểm cuối năm.
Từ khi triển khai mô hình camera giao thông.
Hầu hết các em học sinh của trường đều nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Từ năm học 2011-2012 đã đầu tư.
Cho đoàn trường và đội trực an toàn giao thông.
Một máy camera có độ zoom cao để kiểm tra.
Việc chấp hành luật an toàn giao thông của học sinh nhà trường.
Ở mọi lúc, mọi nơi, ở tất cả các tuyến đường.
Kia thì hầu như là các bạn chưa có ý thức qua đường mình vạch trắng.
Nhưng mà hiện nay thì tan giờ học thì hầu hết các bạn đều thực hiện tốt.
Cái an toàn giao thông mà nhà trường cũng như là luật an toàn giao thông để đưa ra.
Đến nay, mô hình camera giao thông.
Của trường Trung học phổ thông Trần Phú đã được nhân rộng.
Ra một số trường học của tỉnh Phú Yên và được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2017.